Liên tiếp trong các ngày 11, 12 và 13 tháng 7, theo phản ánh của các hộ dân nuôi cá bè trên lòng hồ thủy điện Pleikrong.
Huyện Đắc Hà, tỉnh Con Tum, hàng loạt cá nuôi của các hộ dân trên lòng hồ chết nổi trắng.
Cá chết chủ yếu là cá riêu hồng và cá chấm cỏ, ước tính có khoảng 100 tấn cá chết.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp với Sở Công Thương, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Đắc Hà lập đoàn kiểm tra xác minh hiện tượng cá lồng chết bất thường tại lòng hồ thủy điện Pleikrong.
Nguyên nhân ban đầu theo các hộ nuôi cá tại đây cho biết là do nước lòng hồ thủy điện Pleikrong rút cạn một cách đột ngột.
Chỉ trong vòng hơn một ngày, mực nước trên lòng hồ rút cạn hơn 4 mét, dẫn đến các lồng cá thiếu oxy chết hàng loạt.
Nhưng mà cái dòng sông này năm nào nó cũng cạn, mà chưa năm nào mà nó lại cạn như cái năm nay mà cạn.
Đột ngột đấy là nó cạn quá nhanh. Nguyên nhân thì theo tôi nghĩ là một là do cá ngạt nước.
Thiệt hại nặng nhất là hộ ông Trần Văn Tuấn ở thôn Long Loi, thị trấn Đắc Hà.
Khoảng 24 tấn cá bị chết, thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà cùng các phòng ban của huyện đã có mặt tại hiện trường tìm hiểu nguyên nhân.
Lấy mẫu cá, mẫu nước, nắm bắt tình hình thiệt hại của các hộ dân.
Đồng thời động viên các hộ.
Nuôi cá.
Sáng ngày 13 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã có công văn yêu cầu Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chủ trì phối hợp với Sở Công Thương, Sở Tài nguyên và Môi trường, Công an tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà.
Lập đoàn kiểm tra xác minh hiện tượng cá lồng chết bất thường tại lòng hồ thủy điện Pleikrong thuộc địa bàn huyện Đắk Hà.
Làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm của các tổ chức cá nhân để xảy ra vi phạm nếu có và tiến hành xử lý theo quy định.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh chậm nhất là ngày 14 tháng 7.